Cứ vào mỗi dịp hè, thanh niên sinh viên cả nước lại hăng hái tham gia các hoạt động tình nguyện.
Trong đó, đoàn viên thanh niên thủ đô là lực lượng chủ chốt trên các mặt trận này.
Đặc biệt, chiến dịch thanh niên tình nguyện hè là hoạt động cao điểm của lực lượng thanh niên tình nguyện.
Và là dịp để tuổi trẻ thủ đô phát huy vai trò sung kích, tình nguyện vì cộng đồng.
Tiếp nối những kết quả nổi bật của tháng thanh niên, chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2019 năm nay.
Tiếp tục được Đoàn Thanh niên thành phố Hà Nội hưởng ứng mạnh mẽ.
Theo đó, chiến dịch hè sẽ được tổ chức với những hoạt động như chương trình tiếp sức mùa thi.
Tiếp sức đến trường, chiến dịch tình nguyện Hoa Phượng Đỏ, chiến dịch tình nguyện Mùa hè xanh.
Chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng, chiến dịch tình nguyện hành quân xanh.
Chiến dịch mùa hè thanh niên tình nguyện năm nay của Tuổi trẻ Thủ đô với chủ đề.
Tuổi trẻ tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng.
Và với chủ đề này thì năm nay Ban Thường vụ Thành đoàn, Ban Thư ký Hội Sinh viên thành phố Hà Nội.
Cũng sẽ triển khai hai chương trình và 4 chiến dịch.
Trọng điểm thì Ban Thường vụ Thành đoàn, Ban Thư ký Hội Sinh viên thành phố Hà Nội.
Cũng đưa ra một cái hệ thống chỉ tiêu để mong muốn tất cả các cơ sở đoàn.
Cùng quyết tâm để hoàn thành và hoàn thành vượt các cái chỉ tiêu này với hệ thống 12 chỉ tiêu.
Cùng với đó thì Ban Thường vụ Thành đoàn cũng triển khai và điều phối trực tiếp 12 đội hình chuyên trong chiến dịch.
Và với các đội chuyên của năm nay.
Thì thành đoàn mong muốn là sẽ phát huy cái lực lượng của tất cả các khối đối tượng.
Phát huy thế mạnh và cũng như là phát huy chuyên môn của đoàn viên, thanh niên và trí thức trẻ trên địa bàn thủ đô.
Bên cạnh đó, trong chiến dịch mùa hè 2019.
Thành đoàn Hà Nội sẽ triển khai những công trình, phần việc, hoạt động cụ thể ý nghĩa.
Mang lại giá trị xã hội to lớn, có tính lan tỏa sâu rộng trên địa bàn thành phố.
Như giữ gìn trật tự an toàn giao thông, giải quyết các vấn đề an sinh xã hội.
Hoạt động đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc, giáo dục thiếu niên nhi đồng.
Các hoạt động tình nguyện hướng về biên giới hải đảo.
Cùng với các đội hình truyền thống mà đã phát huy hiệu quả trong những năm trước.
Thì với 12 đội hình chuyên này sẽ lan tỏa đi tất cả các địa bàn của thành phố Hà Nội.
Cũng như là sẽ hỗ trợ cho một số địa bàn vùng sâu vùng xa, những vùng khó khăn của Tổ quốc.
Và với cái quyết tâm của tuổi trẻ thủ đô thì chúng tôi cũng tin tưởng rằng.
Chiến dịch mùa hè thanh niên tình nguyện năm 2019 của Tuổi trẻ Thủ đô.
Cũng sẽ thành công và đạt được những kết quả như mong đợi.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè được xem là môi trường để đoàn viên thanh niên.
Sinh viên rèn luyện, công hiến và trưởng thành, góp phần hình thành lớp thanh niên giàu lòng nhân ái.
Có bản lĩnh trí tuệ, có kỹ năng thực hành xã hội, có sức khỏe.
Đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, qua đó tăng cường đoàn kết.
Tập hợp thanh niên, củng cố nâng cao chất lượng tổ chức đoàn hội.
Khẳng định vị trí vai trò của tổ chức đoàn hội và đoàn viên thanh niên trong xã hội.